Sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tiến hành tuyên án đối với 4 bị cáo trong vụ án sai phạm xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi dầu khí PVTech.
Theo hội đồng xét xử, cáo trạng của Viện Kiểm soát đối với các bị cáo trong vụ án này là đúng người, đúng tội.
Hành vi của bị cáo Trần Trung Trí Hiếu, cựu chủ tịch PVTech đã gây hậu quả nghiêm trọng làm thất thoát tiền của nhà nước.
Khi lựa chọn nhà thầu không có đủ năng lực khiến công trình xây nhà ở cho cán bộ công nhân viên của PVTech hiện vẫn đang dang dở.
Bị cáo Đỗ Văn Hồng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC Kinh Bắc, biết việc tạm ứng tiền lần hai cho PVC là không đúng quy định.
Nhưng vẫn thực hiện, đủ cấu thành tội phạm cố ý làm trái quy định của nhà nước, gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Hồng cũng nhận thấy việc thành lập PVTech Kinh Bắc sẽ có lợi nhuận nên đồng ý góp 10% vốn cổ phần tương đương với 6 tỷ đồng.
Hai bị cáo Đào Ngọ Hoàng, nguyên trưởng phòng thương mại hợp đồng PVTech và bị cáo Vũ Phương Nam, cựu kế toán trưởng PVTech.
Cũng biết rõ việc chi tiêu tạm ứng là không đúng nhưng vẫn tiếp sức thực hiện.
Hội đồng xét xử nhận thấy hành vi của các bị cáo cần phải chịu mức xử lý nghiêm của pháp luật.
Theo đó, tòa tuyên bị cáo Trần Trung Chí Hiếu 13 năm tù về tội cố ý làm trái, 15 năm tù về tội nhận hối lộ, tổng hợp hình phạt cho cả hai tội danh là 28 năm tù.
Bị cáo Đỗ Văn Hồng nhận mức án 13 năm tù.
Bị cáo Đào Ngọ Hoàng nhận án 9 năm tù và bị cáo Vũ Phương Nam là 8 năm tù.
Ngoài ra, bị cáo Đỗ Văn Hồng phải hoàn trả lại cho PVTech số tiền tạm ứng trái quy định là hơn 19 tỷ đồng.